Vụ việc nhanh chóng nhận được sự quan tâm của cộng đồng mạng, nhiều người bất ngờ trước quyết định của sư cô.
Xong cũng có ý kiến lên tiếng phản ứng, cho rằng hành động của Ngọc Sơn là thiếu tế nhị.
Thậm chí, một số cư dân mạng còn nói rằng nam ca sĩ làm màu, cố tình đánh bóng tên tuổi.
Ngay sau đó, Ngọc Sơn đã có động thái gây chú ý trên trang cá nhân.
Anh chia sẻ ảnh chụp màn hình đoạn trò chuyện với quản lý Phi Nhung về việc một nhà hảo tâm gửi tặng cho các con nuôi số tiền 500 triệu đồng.
Trong đoạn tin nhắn được gửi từ ngày 29 tháng 10, giọng ca đêm cuối hỏi về thời điểm và cách bàn giao số tiền này.
Tuy nhiên, đại diện nữ ca sĩ cho hay, em tâm sự một lần với anh ba, tên gọi thân mật của Ngọc Sơn.
Thật sự gia đình vẫn lo được cho các cháu, anh ba yên tâm, anh ba đợi đến lễ 49 ngày của chị.
Anh ba tới gặp sư cô, lo cho các bé hiện tại, anh ba sẽ rõ và thương tụi em hơn.
Chia sẻ thêm về vụ việc, ca sĩ Ngọc Sơn cho biết anh muốn chuyển khoản 500 triệu đồng.
Là tấm lòng của một người em thân thiết muốn gửi đến con nuôi của Phi Nhung.
Tuy nhiên, theo lời nhắn nhủ của quản lý Diễm Phạm, lễ cúng 49 ngày là một dịp mang ý nghĩa.
Mong muốn anh đến tham dự và gặp sư cô đang chăm lo cho các bé, rồi mọi việc sẽ bàn tính trong dịp này.
Cũng vì lẽ đó, Ngọc Sơn muốn trao tấm lòng của nhà hảo tâm cho con nuôi của Phi Nhung trong một dịp trang trọng, ý nghĩa như vậy.
Ngọc Sơn chia sẻ, tuy dành hết thời gian để lo hậu sự cho mẹ, ruột rối như tơ vò.
Vì thương các con nuôi Phi Nhung nên anh vẫn đích thân tìm mua 50 thùng sữa tốt nhất.
Loại có hạn sử dụng lâu nhất để đảm bảo chất lượng tốt nhất cho các cháu.
Giọng ca đêm cuối khẳng định vẫn luôn thương các cháu như những đứa con của mình.
Tuy nhiên, Ngọc Sơn bị hàm oan khi dư luận chỉ trích việc đọc tên và trao tặng tiền là tranh thủ quảng cáo trong một dịp không mấy phù hợp.
Song, vốn là người sống kín tiếng và luôn minh bạch trong chuyện tiền bạc.
Anh đã nhấn mạnh và đọc tên người tặng và nói rằng mình chỉ thay mặt em trai để gửi đến sư cô chứ không phải tiền của mình.
Thưa quý vị, ca sĩ Phi Nhung nổi tiếng không chỉ bởi giọng hát hay mà còn bởi lòng nhân hậu.
Liên tục nhận nuôi những đứa trẻ để chăm sóc, dạy dỗ.
Nhiều người đã đặt câu hỏi, vậy khi ca sĩ Phi Nhung qua đời thì cuộc sống của hai ba người con nuôi sẽ ra sao?
Vừa qua, phía quản lý đã có những chia sẻ đầu tiên.
Khi ca sĩ Phi Nhung qua đời, tỷ.
Phú Hoàng Kiều đã ngỏ lời nhận nuôi các người con nuôi của Phi Nhung.
Tuy nhiên, hiện vẫn chưa có thông tin chính thức và cụ thể của người trong cuộc ngoài những lời nhắn nhủ trên mạng xã hội.
Phía cố ca sĩ Phi Nhung đã có những thông tin, định hướng cụ thể hơn cho những đứa trẻ này.
Cụ thể, quản lý ca sĩ Phi Nhung cho biết, lúc sinh thời, tâm huyết của Phi Nhung ngoài ca hát còn có hai nhà hàng chay.
Ngoài tiền thù lao biểu diễn thì doanh thu từ kinh doanh nhà hàng chay được dùng chủ yếu để chăm sóc các con nuôi.
Ngoài giờ đi học.
Những đứa trẻ này thường ra quán chay để phụ việc cho mẹ.
Sau thời gian đóng cửa vì dịch Covid-19, hai nhà hàng này cũng đã hoạt động trở lại.
Và hình ảnh mới nhất cho thấy các con nuôi của Phi Nhung cũng ra phụ quán, ghi món ăn cho khách.
Quản lý của ca sĩ Phi Nhung cho biết.
Theo di nguyện của chị Nhung, doanh thu của nhà hàng vẫn được dùng để chăm sóc những đứa trẻ.
Bên cạnh đó, con gái ruột của cố ca sĩ Phi Nhung cũng sẽ thay mẹ tiếp tục chăm sóc các em.
Toàn bộ tiền phúng điếu cố ca sĩ Phi Nhung được gửi vào quỹ riêng.
Một nửa được dùng để xây trường Việt ngữ, dạy tiếng Việt miễn phí cho trẻ em Mỹ gốc Việt.
Nửa còn lại cô dùng cho mục đích từ thiện và chăm sóc các em ở Việt Nam.
Đồng hành cùng với Wendy Phạm là ca sĩ Tracy Phương Trình.
Cô cho biết sẽ thay mặt Phi Nhung chăm sóc cho các cháu.
Bốn con nuôi của cố ca sĩ Phi Nhung là Quỳnh Trang, Hồ Văn Cường, Thiên Ngân, Tuyết Nhung cũng đều là ca sĩ.
Trong đó, Quỳnh Trang sinh năm 1997 là ca sĩ trẻ trưởng thành từ dòng nhạc bolero.
Cô được ưu ái gọi là thiên thần.
Bolero, Quỳnh Trang được Phi Nhung dẫn dắt trong sự nghiệp.
Mới đây, cô gây bất ngờ khi rẽ hướng sang diễn xuất.
Hiện tại Quỳnh Trang vẫn trung thành với dòng nhạc bolero.
Hồ Văn Cường từng thi thần tượng âm nhạc nhí vào năm 2016, lúc đó mới 13 tuổi.
Sau đó, nam ca sĩ được Phi Nhung nhận là con nuôi.
Với sự dẫn dắt của Phi Nhung, cậu trở thành cái tên được săn đón trong showbiz.
Hiện tại, nam ca sĩ đã 18 tuổi.
Trong các con nuôi của Phi Nhung, Hồ Văn Cường là nam ca sĩ thời gian qua được quan tâm nhất.
Bởi do chuyện mâu thuẫn trong việc trả ca xê.
Cách đây không bao lâu, quản lý của ca sĩ Phi Nhung cho biết đã trả cát xê 5 năm đi hát cho Hồ Văn Cường.
Và tặng kèm 500 triệu mà giọng ca Bông Điên Điển lúc sinh thời hứa tặng.
Hiện Hồ Văn Cường đã tách khỏi công ty quản lý của cố ca sĩ Phi Nhung.
Và cho biết tương lai sẽ tập trung cho việc học.
Ngoài Hồ Văn Cường và Quỳnh Trang thì Tuyết Nhung cũng là con nuôi của ca sĩ Phi Nhung.
Cô sinh năm 2001, năm nay đã 20 tuổi.
Hiện tại, nữ ca sĩ vẫn theo đuổi việc học của mình.
Và song song với đó là kết hợp đi diễn khi rảnh rỗi.
Thiên Ngân cũng là con nuôi của ca sĩ Phi Nhung.
Cô sinh năm 2003. Cô được chú ý khi tham gia solo cùng Bolero năm 2003.
Cũng giống với Hồ Văn Cường, Thiên Ngân hát rất tốt nhạc dân ca.
Ngoài ra, nữ ca sĩ còn hát thành thục cải lương.
Hiện cô ở cùng với bố mẹ tại Đồng Tháp.
Mới đây, cô thông báo trúng tuyển đại học.
Được biết sắp tới thì ba con nuôi gồm Thiên Ngân, Tuyết Nhung, Quỳnh Trang.
Sẽ sang Mỹ biểu diễn trong sự kiện tưởng nhớ cố ca sĩ Phi Nhung.
Do một trung tâm ca nhạc tổ chức.
Không chỉ Hồ Văn Cường mà Quỳnh Trang, con nuôi của ca sĩ Phi Nhung.
Cũng theo nghiệp ca hát, diễn xuất rất thành công.
Quỳnh Trang là trường hợp nâng đỡ phá lệ của cố ca sĩ.
Bởi trước đó cô tuyên bố không nhận thêm con nuôi để tập trung chăm sóc.
Hỗ trợ phát triển sự nghiệp cho những người con nuôi trước đó.
Quỳnh Trang tên thật là Thùy Trang, sinh năm 1997 tại Phú Yên.
Ngay từ nhỏ, cô đã yêu thích ca hát, diễn xuất và tự diễn lại.
Những phần biểu diễn yêu thích được xem trên truyền hình.
Sau khi tham gia một cuộc thi hát, dù chỉ đạt thành tích top 8.
Song ngoại hình và giọng ca của Quỳnh Trang được các tiền bối trong nghề đánh giá.
Là có tiềm năng phát triển trong môi trường ca hát chuyên nghiệp.
Cũng từ cuộc thi âm nhạc này, Phi Nhung quyết định nhận giọng ca 9X làm con nuôi.
Đây là trường hợp nâng đỡ phá lệ của cố ca sĩ, bởi trước đó cô tuyên bố.
Không nhận thêm con nuôi để tập trung chăm sóc, hỗ trợ cho Hồ Văn Cường.
Tuyết Nhung, Thiên Ngân để phát triển sự nghiệp.
Trải qua 4 năm đi hát, Quỳnh Trang sở hữu loạt MV triệu view.
Và được người hâm mộ đặt cho biệt danh Thiên thần Bolero.
Song song với ca hát, cô con nuôi xinh xắn của Phi Nhung còn thử sức với lĩnh vực diễn xuất.
Khi tham gia một vài dự án phim như Idol Tỷ Phú, Cô Gái Đến Từ Bên Kia.
Có thời điểm cô vướng tin đồn đã âm thầm rút khỏi công ty của mẹ nuôi để hoạt động độc lập.
Nhưng thông tin này không được Quỳnh Trang và Phi Nhung lên tiếng khẳng định hay là phủ nhận.
Khi giọng ca Bông Điên Điển qua đời, nữ ca sĩ trẻ không giấu được sự buồn bã và đau xót.
Thông qua trang cá nhân, cô liên tục bày tỏ sự biết ơn vì đã được cố ca sĩ Phi Nhung giúp đỡ.
Ở cả trong cuộc sống lẫn sự nghiệp.
Năm nay, Quỳnh Trang đã bước sang độ tuổi 24.
Cô vẫn thường xuyên thực hiện các sản phẩm âm nhạc mang đa dạng phong cách.
Và góp mặt trong các chương trình biểu diễn phù hợp.
Cũng ở thời điểm hiện tại, Quỳnh Trang gây chú ý khi sở hữu nhan sắc đầy cuốn hút.
Cô còn thể hiện sự lột xác từ một cô bé hiền lành ngày nào sang thiếu nữ tự tin.
Thoải mái mặc những bộ trang phục gợi cảm.
Được biết thời gian tới, Quỳnh Trang sẽ cùng với Tuyết Nhung, Thiên Ngân sang Mỹ.
Để biểu diễn tưởng nhớ mẹ nuôi.
Vừa qua, trong lễ cúng 49 ngày của ca sĩ Phi Nhung.
Người thân và các con nuôi làm lễ cúng 49 ngày cho Phi Nhung tại chùa Pháp Vân, quận Bình Tân.
Các con nuôi của Phi Nhung đội tang hát ca khúc Mẹ yêu ơi khiến nhiều bạn bè.
Đồng nghiệp của ca sĩ xúc động.
Mẹ yêu ơi do Quách Bêm sáng tác, nói về nỗi lòng của người con.
Khi nhớ tới công lao sinh thành, dưỡng dục của mẹ.
Đại diện các con nuôi của Phi Nhung, Phạm Đức Hiếu phát biểu với giọng đứt quãng.
Con cứ nghĩ mẹ Nhung sẽ đi với chúng con một đoạn đường dài.
Nhưng mẹ đã mất ở tuổi 51.
Chúng con rất buồn, đau xót cho mẹ.
Con xin thay mặt các em.
Cảm ơn những lời chia buồn của mọi người tới gia đình những ngày qua.
Dù dịch diễn biến phức tạp.
Các đồng nghiệp, fan của mẹ vẫn có mặt đầy đủ trong lễ tưởng niệm này.
Ba con nuôi của Phi Nhung gồm Tuyết Nhung, Thiên Ngân và Quỳnh Trang.
Vắng mặt trong lễ chung thất của mẹ vì bận ở Hà Nội phỏng vấn visa sang Mỹ.
Góp giọng trong chương trình có tiết mục tưởng nhớ mẹ.
Ngoài con gái ruột Wendy Phạm.
Phi Nhung nhận nuôi 23 trẻ mồ côi hoặc có bố mẹ nhưng gia đình khó khăn.
Kể từ khi cô về nước hoạt động năm 2005.
Một số con nuôi của Phi Nhung là các chú tiểu đang được nuôi dưỡng tại chùa Pháp Lạc, Bình Phước.
Nơi từng được cô tu sửa bằng tiền túi, và chùa Tăng, thành phố Hồ Chí Minh.
Số còn lại được cô đón về ở cùng trong một căn nhà ở quận Bình Thạnh.
Trong đoạn tin nhắn cuối gửi cho Xuân Lan trước khi mất.
Phi Nhung canh cánh về tương lai của các con nuôi.
Cô cho biết mình không muốn nhắc tới hai tự con nuôi vì các con đã lớn hết rồi.
Cô sợ các con tủi thân, đi đâu ai cũng gọi là con nuôi Phi Nhung.
Năm người con từ 6 tuổi đổ xuống đều ở với Phi Nhung từ lúc 1 ngày tuổi.
Các bé đều nghĩ Phi Nhung là mẹ ruột nên khi đi học có bạn chọc là trẻ mồ côi nên đã khóc rất nhiều.
Cô muốn cho các con có cuộc sống bình thường.
Điều cô sợ nhất chính là việc để cho các con bị tổn thương.
Sau khi mẹ mất, các bé vẫn được sư cô Thích Nữ Minh Viên và Diễm Phạm, quản lý của Phi Nhung chăm lo.
Wendy Phạm là con gái ruột của Phi Nhung cho biết sẽ cố gắng lo cho các em nuôi ở Việt Nam.
Phi Nhung mất vào lúc 12 giờ 15 phút.
Trưa ngày 28 tháng 9 tại Bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh, sau một tháng rưỡi điều trị Covid-19, hưởng dương 51 tuổi.
Cô sinh năm 1970 tại Gia Lai, Việt Nam trước khi sang Mỹ định cư.
Nổi danh với các ca khúc Bông Điên Điển, Chiều qua phà Hậu Giang.
Sau nhiều năm thành công ở thị trường hải ngoại, năm 2005, cô về nước ca hát.
Bên cạnh sự nghiệp nghệ thuật, Phi Nhung còn kinh doanh quán chay và tích cực hoạt động thiện nguyện.
Thưa quý vị, sự ra đi của Phi Nhung là một mất mát to lớn đối với gia đình.
Và người mến mộ giọng ca bông điên điển.
Sau tất cả những lời đồn đoán, những ồn ào, sự thật ra sao, chỉ có người trong cuộc mới là người hiểu nhất.
Những người con nuôi của vị cố ca sĩ sẽ luôn luôn biết ơn những công ơn nuôi nấng, chăm sóc của Phi Nhung dành cho mình.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.